Đoàn công tác của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa tổ chức kiểm tra, chỉ đạo công tác ứng phó với bệnh bạch hầu khiến một bệnh nhi tử vong.
Ca bệnh này vừa xuất hiện tại huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng đánh giá cao công tác ứng phó ban đầu của ngành y tế Đắk Lắk.
Đồng thời yêu cầu ngành y tế địa phương tiếp tục làm tốt công tác phòng bệnh trên cả trẻ em và người lớn.
Không để thêm bệnh nhân nào tử vong do bệnh bạch hầu, bảo đảm tốt công tác phân loại bệnh nhân để có cách cách ly hợp lý.
Có thể thực hiện cách ly tại nhà, trạm y tế xã và cơ sở điều trị tuyến huyện để giảm thiểu việc di chuyển người bệnh lên các tuyến trên.
Tiếp tục làm tốt công tác điều trị dự phòng, kiên quyết cho những cá nhân, gia đình, kể cả nhân viên y tế đã tiếp xúc với bệnh nhân dương tính với bạch hầu uống thuốc đặc trị.
Tiêm vaccine phòng bệnh, tiến hành ra soát đối tượng trẻ chưa được tiêm chủng, đối tượng người lớn không rõ lịch sử tiêm chủng để tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu.